Tại tỉnh Bình Định, mưa lũ từ đầu tháng 11 đến nay đã làm 17 người thiệt mạng và 5 người bị thương.
Đặc biệt là qua 4 đợt lũ trong vòng một tháng, có gần 400 hộ dân bị mất nhà.
Đang phải đối diện với nguy cơ không có nhà để đón Tết Nguyên đán 2000.
Trước tình hình khó khăn đó, tỉnh Bình Định đã quyết định hỗ trợ người dân xây lại nhà mới.
Sớm ổn định cuộc sống sau lũ.
Trong số gần 400 hộ dân bị sập nhà do mưa lũ.
Phần lớn nằm ở các xã ven biển và vùng trũng thấp ở hạ lưu sông Côn thuộc huyện Tuy Phước.
Trước tình hình thiệt hại nhà cửa của người dân ngày một tăng cao.
Tỉnh Bình Định cũng đã chỉ đạo các địa phương khẩn trương tổ chức thống kê.
Ra soát thiệt hại để giúp đỡ người dân.
Ngay sau đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã kịp thời ký quyết định hỗ trợ người dân bị mất nhà do mưa lũ.
Mỗi hộ có nhà bị sập được hỗ trợ 40 triệu đồng một nhà.
Trong đó ngân sách tỉnh hỗ trợ 20 triệu và 20 triệu đồng còn lại huy động từ các quỹ của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Định.
Nhằm giúp các hộ dân xây lại nhà mới để kịp đón Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Riêng những hộ có nhà bị sập nhưng xây dựng trái phép sẽ không được hỗ trợ trong đợt này.
Theo tỉnh Bình Định, trong 4 đợt mưa lũ vừa qua đã gây thiệt hại hơn 800 tỷ đồng.
Bước đầu, tỉnh Bình Định đề nghị Trung ương hỗ trợ 300 tỷ đồng để khắc phục cơ sở hạ tầng thủy lợi, hỗ trợ người dân ổn định sản xuất.